Tại hội nghị triển khai công tác quản lý và tổ chức lễ hội trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2015.
Lãnh đạo thành phố cho biết sẽ không đồng ý với đề nghị của Sở Văn hóa Thể thao.
Khi chỉ đạo các cơ sở tôn giáo, di tích rung chuông vào thời khắc giao thừa.
Đại diện quận Hoàn Kiếm cũng cho rằng nên có hướng dẫn cụ thể để dễ thực hiện.
Kể cả việc rung chuông vào thời điểm nào, đánh bao nhiêu tiếng, tạo độ ngân cho chuông thế nào.
Trả lời ý kiến lãnh đạo quận Hoàn Kiếm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Ngô Văn Quý cho rằng.
Nên dừng việc rung chuông, thành phố không có chủ trương quy định nào về việc rung chuông lúc giao thừa.
Trước đó, tại giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội ngày 3 tháng 1, ông Tô Văn Động.
Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cho biết, vì năm nay Hà Nội không bắn pháo hoa đêm giao thừa.
Nên sở đang nghiên cứu khuyến khích các đền chùa, nhà thờ cùng rung chuông lúc giao thừa.